Vào ngày 17 tháng 9 tại đền Vạn Kiếp, khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, Hải Dương.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 716 năm ngày mất của Trần Hưng Đạo, Đại vương Trần Quốc Tuấn năm 13.
Và chính thức khai hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2015.
Hưng Đạo Đại Vương tên thật là Trần Quốc Tuấn, con trai của An Sinh Vương Trần Liễu.
Cháu của vua Trần Thái Tông, sinh ra tại Kiếp Bạc, xã Hưng Đạo, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Quê ở làng Tức Mặc, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Trong cả ba lần quân Nguyên Mông tấn công Đại Việt, ông đều được vua Trần cử làm tướng chống trận.
Dưới tài lãnh đạo của ông, quân dân Đại Việt chiến thắng ở Chương Dương, Hàm Tử, Vạn Kiếp, Bạch Đằng.
Đánh đuổi quân Nguyên Mông ra khỏi đất nước.
Sau khi kháng chiến chống Nguyên Mông lần thứ ba thành công, ông về trí sĩ ở trang viên của mình tại Vạn Kiếp.
Ông mất ngày 20 tháng 8 năm Canh Tý, tức ngày 5 tháng 9 năm 1300.
Nhân dân đương thời lập đền thờ ông gọi là đền Kiếp Bạc.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế, các đại biểu và nhân dân đã dâng hương tưởng niệm ngày mất của vị anh hùng dân tộc.
Tiếp theo đã diễn ra lễ hội quân trên sông Lục Đầu.
Đây là một cuộc diễu binh bằng thuyền tái hiện lại cảnh ra quân của tướng lĩnh nhà Trần.
Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ hai.